Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Campuchia, sáng nay Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen đã cùng chủ trì hội nghị tổng kết công tác phân giới, cắm mốc biên giới trên đất liền Việt Nam, Campuchia giai đoạn
Tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hun Sen đều nhận định đây là sự kiện chính trị hết sức quan trọng.
Sau 34 năm đàm phán, hai bên đã có được biên giới tương đối hoàn chỉnh hiện nay.
Sự kiện đánh dấu một dấu mốc lịch sử trong tiến trình giải quyết biên giới giữa hai nước, là nền tảng để hai bên tiến tới hoàn thành toàn bộ công tác phân giới cắm mốc biên giới đất liền.
Góp phần xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển bền vững giữa hai nước.
Hiện công tác phân giới cắm mốc biên giới đất liền đã hoàn thành được 84%, là nền tảng quan trọng để hai nước tiến tới hoàn tất toàn bộ công tác phân giới, cắm mốc trên bộ.
Xây dựng đường biên giới Việt Nam Campuchia hòa bình, hữu nghị, hợp tác và phát triển.
Việt Nam và Campuchia có chung đường biên giới trên đất liền dài khoảng 1.245 km.
Điểm khởi đầu ở vị trí là giao điểm đường biên giới giữa ba nước Việt Nam, Campuchia, Lào.
Điểm kết thúc ở vị trí cuối cùng của đường biên giới đất liền trên bờ Vịnh Thái Lan tiếp giáp giữa tỉnh Kiên Giang, Việt Nam và tỉnh Kampot, Campuchia.
Đường biên giới trên đất liền Việt Nam Campuchia đã được hoạch định trong Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia ký ngày 27 tháng 12 năm 1985.
Và Hiệp ước bổ sung Hiệp ước hoạch định biên giới quốc gia ký ngày 10 tháng 10 năm 2000.
Sau khi hoàn tất việc phân giới cắm mốc biên giới đất liền với Lào, Trung Quốc.
Nếu hoàn thiện được nốt 16% còn lại của tuyến biên giới Việt Nam Campuchia.
Thì Việt Nam sẽ trở thành nước duy nhất ở Đông Nam Á có tuyến biên giới được khẳng định về mặt pháp lý.